Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 30 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Trước tình hình mặt hàng giá xăng dầu có diễn biến phức tạp, một số cây xăng có biểu hiện găm hàng không bán, Bộ trưởng Bộ Công Thương khẳng định sẽ tước giấy phép vĩnh viễn cơ sở kinh doanh xăng dầu có hành vi găm hàng không bán.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cho rằng các thông tin về việc thiếu nguồn cung xăng dầu, nhiều cây xăng đóng cửa là không chính xác, không bình thường, rất có thể có một số bộ phận kích động lôi kéo bóp méo thông tin, gây rối tình hình méo mó thị trường.
Bộ trưởng yêu cầu các cơ quan, đơn vị địa phương, hiệp hội ngành hàng chấn chỉnh ngay các hoạt động quản lý trong phạm vi và thẩm quyền trách nhiệm của mình.
Chú trọng triển khai ngay các lực lượng thanh tra, kiểm tra, giám sát hoạt động của các đơn vị kinh doanh xăng dầu, nhất là giám sát các hoạt động của thương nhân phân phối và cửa hàng bán lẻ trên phạm vi cả nước.
Ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của Đinh Thị Minh Liệu.
Sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố 11, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 12 năm 2008, Đinh Thị Minh Liệu làm đại lý.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn bảo hiểm nhân thọ Prudential Việt Nam, công ty bảo hiểm Prudential.
Trong thời gian làm đại lý cho công ty bảo hiểm Prudential, Đinh Thị Minh Liệu đã bán bảo hiểm.
Cho nhiều cá nhân trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, Quảng Bình và định kỳ 6 tháng thu tiền phí bảo hiểm.
Từ người mua bảo hiểm nhưng không nộp lại cho công ty bảo hiểm mà chiếm đoạt sử dụng cá nhân.
Dẫn đến các hợp đồng này bị mất hiệu lực.
Sau khi các hợp đồng bị mất hiệu lực, Đinh Thị Minh Liệu vẫn tiếp tục thu tiền phí bảo hiểm.
Từ người mua và chiếm đoạt.
Với những thủ đoạn này, Đinh Thị Minh Liệu đã thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt số tiền.
Bước đầu xác định của ba nạn nhân tại địa bàn huyện Minh Hóa là hơn 81,6 triệu đồng.
Dịp lễ 2 tháng 9 năm nay được nghỉ 4 ngày nên dự báo nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao.
Thậm chí trong thời gian cao điểm thì sẽ có sự gia tăng đột biến về luồng hành khách.
Bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng thì đã huy động phương tiện sẵn sàng phục vụ việc đi lại tốt nhất cho người dân. Trong những ngày qua, bến xe trung tâm Đà Nẵng.
Đã làm việc với các doanh nghiệp vận tải, huy động 100% số xe hiện có, đảm bảo và chuẩn bị phương tiện.
Tăng cường đầu xe hỗ trợ các tuyến đường ngắn có người dân đăng ký đông để đảm bảo giải tỏa khách ngày cao điểm.
Tháng 9 chuẩn bị phục vụ này thì chúng tôi liên lạc với đơn vị và đến giờ phút này thì chúng tôi chưa nhận được một cái hồ sơ nào về tăng giá vé. Thì theo như dự đoán thì tôi nghĩ rằng là trong cái đợt phục vụ này, đến thời điểm này mà chưa tiếp nhận hồ sơ tăng giá vé thì công tác bán vé phục vụ hành khách là chúng tôi thực hiện theo cái giá đã niêm yết.
Và sẽ cử tổ nghiệp vụ kiểm tra các phòng vé và tại đó chúng tôi tiếp nhận những thông tin phản ánh hành khách khi có sự cố.
Hoặc là khi phát sinh thì chúng tôi giải quyết kịp thời.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, để đảm bảo số lượng và chất lượng xe tham gia hoạt động trên các tuyến cố định.
Sở yêu cầu bến xe trung tâm Đà Nẵng tăng cường thông tin, tuyên truyền, lộ trình các tuyến và thời gian xe chạy qua để người dân được biết.
Đồng thời, yêu cầu các doanh nghiệp vận tải hành khách bằng xe buýt không tham gia vận chuyển khách theo hợp đồng.
Không để lái xe tự ý bỏ phiên, bỏ chuyến.
Quản lý đội ngũ lái xe taxi chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, không chạy vòng vo.
Từ chối khách đi đường đi có cự ly gần, không được hứa với khách khi chưa điều động được xe.
Trong cái công tác chuẩn bị thì Sở Thông cũng đã yêu cầu tất cả các doanh nghiệp là rà soát lại toàn bộ các số lượng phương tiện của đơn vị mình.
Để đảm bảo được là cái số lượng phương tiện đó được phục vụ tại các bến tàu, nhà ga.
Đối với những cái hãng xe taxi thì huy động 100% số lượng phương tiện hiện có để đảm bảo được là trong quá trình ngày lễ là phục vụ 24/24.
Để phục vụ cho hành khách trong những cái mùa du lịch khách đến với Đà Nẵng.
Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng cũng đã yêu cầu lực lượng thanh tra giao thông phối hợp với bến xe kiểm tra xử lý các vi phạm của lái xe.
Nhân viên phục vụ không đủ điều kiện khi xuất bến, tăng cường tuần tra kiểm soát trong dịp lễ mùng 2 tháng 9 tại các nhà ga, bến tàu.
Phối hợp với Trung tâm điều hành đèn tín hiệu giao thông và vận tải công cộng theo dõi an toàn giao thông qua hệ thống camera và thiết bị giám sát hành trình.
Để kịp thời phát hiện, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, để trong kỳ nghỉ lễ ngày hai tháng 9 tại Đà Nẵng đảm bảo an toàn, văn minh, thân thiện.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Tổng cục Thống kê cho biết, vốn đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước tháng 8 được các bộ ngành và địa phương nỗ lực tập trung triển khai và giải ngân trong bối cảnh dịch COVID-19 được kiểm soát tốt.
Hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đang trên đà phục hồi mạnh.
Trong tháng 8, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước ước đạt 48.300 tỷ đồng, tăng 51,4% so với cùng kỳ năm trước.
Bao gồm vốn do Trung ương quản lý đạt 8.900 tỷ đồng, tăng 36,8%, vốn địa phương quản lý 39.400 tỷ đồng, tăng 55.
Tính chung 8 tháng năm nay, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước ước đạt 285.400 tỷ đồng, bằng 51% kế hoạch năm và tăng 16,9% so.

Theo nhiều chuyên gia, để hạn chế tranh chấp liên quan tới việc quản lý và vận hành trung cư.
Cần có sự phối hợp kiểm tra, giám sát của các cơ quan ban ngành quản lý nhà nước, chủ đầu tư, ban quản trị trung cư và chính cư dân.
Hiện nay vấn đề quản lý và vận hành trung cư đang chịu sự điều hành của luật nhà ở, luật xây dựng và các văn bản pháp luật khác có liên quan.
Đầu năm 2022, Chính phủ ban hành Nghị định 16/2022 quy định xử phạt hành chính về xây dựng với việc áp dụng nhiều chế tài và nâng mức xử phạt hành chính vi phạm liên quan đến chung cư mức độ từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng rõ ràng.
Với mức xử phạt cao như vậy thì khi nghị định đi vào thực tiễn sẽ góp phần làm thay đổi nhận thức, trách nhiệm của các cá nhân và tổ chức quản lý.
Vận hành trung cư.
Trên cơ sở tập hợp ý kiến của các hội viên, Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam đề nghị Bộ trưởng Công Thương vẫn cho điều hành giá xăng dầu vào đúng kỳ điều hành mùng 1 tháng 9.
Để vừa giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, vừa tạo thuận lợi cho các đơn vị này trong công tác tạo nguồn nhằm phục hồi tốt nhu cầu tiêu thụ trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 4 tháng 9.
Hiện tại, tổng nguồn cung xăng dầu trong nước vẫn đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, giá xăng dầu thành phẩm thế giới tiếp tục có chiều hướng tăng, đặc biệt là mặt hàng dầu diesel tính từ ngày 25 tháng 8 tăng 16,6% so với kỳ điều hành ngày 22 tháng 8.
Thưa quý vị khán giả, Tết Trung thu thì đã đến rất gần rồi.
Thời điểm này, các mặt hàng bánh trung thu đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu đang tăng cao thì nhiều đối tượng ham lợi vẫn bán ra thị trường các loại sản phẩm kém chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Như những chiếc bánh mà tôi đang cầm trên tay đây, được bán tràn lan trên các chợ mạng với giá rất rẻ.
Thế nhưng ngoài những lời quảng cáo của chính người bán thì người tiêu dùng cũng khó mà biết được chính xác thông tin của những chiếc bánh này khi toàn bộ nhãn mác đều là tiếng nước ngoài. Bao ăn vào sẽ mê tít. Giá rẻ vô địch, chỉ từ 3 đến 5 nghìn đồng một chiếc, đủ các vị. Mua nhiều, có bán theo cân, chỉ từ 85.000 đồng một cân. Bánh nội địa chung, hạn sử dụng dài tận.